Sáng nay tại Bucharest, Thủ tướng Romani Viorica Dancila đã chủ trì lễ đón trọng thể Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc sang thăm chính thức Romani.
Đây là chuyến thăm đầu tiên của Thủ tướng Việt Nam sang Romani kể từ năm 19.
Thủ tướng Rumani Viorica Dancila trân trọng chào đón Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và nhấn mạnh ý nghĩa đặc biệt của chuyến thăm.
Rumani nằm ở đông nam châu Âu, dân số hơn 22 triệu người. Hiện Rumani là chủ tịch luân phiên EU trong 6 tháng đầu năm 2019.
Việt Nam và Rumani thiết lập quan hệ ngoại giao từ ngày 3 tháng 2 năm 1950. Kim ngạch thương mại song phương giữa hai nước những năm qua tăng trưởng ổn định.
Các mặt hàng xuất khẩu của Việt Nam sang Rumani chủ yếu là cà phê, hải sản, hồ tiêu, dệt may, sản phẩm giày da, linh kiện máy tính.
Các mặt hàng nhập khẩu từ Rumani là hóa chất, phân bón, sắt thép xây dựng, hạt nhựa, thiết bị khoan dầu khí và sản phẩm gỗ.
Từ năm 2010, Rumani đã được xếp vào nhóm các thị trường xuất khẩu thủy sản lớn của Việt Nam với khoảng 12 tấn một năm.
Rumani hiện có 3 dự án FDI tại Việt Nam với tổng vốn đăng ký là 2,1 triệu đô la Mỹ.
Hàng năm Rumani cấp cho Việt Nam 10 học bổng đại học và trên đại học. Sau lễ đón chính thức, hai bên đã tiến hành hội đàm.